Tại tỉnh Tiền Giang, thực hiện chỉ đạo của chính phủ về việc chủ động ứng phó với cơn bão số 16 Tembin.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Tiền Giang đã quyết định ngưng toàn bộ các cuộc họp.
Dồn sức triển khai nhiều phương án để hỗ trợ người dân tránh khi cơn bão đi qua.
Tại các vùng ven biển Gò Công nơi bão có thể đổ bộ mạnh, lực lượng dân quân, công an tỉnh phối hợp lực lượng biên phòng trực tiếp.
Đến từng hộ gia đình nghèo neo đơn ven sông để hỗ trợ chằng chống nhà cửa.
Sử dụng loa tay tuyên truyền vận động chuẩn bị lương thực, thực phẩm và những nhu yếu phẩm cần thiết.
Kêu gọi được 66 trên 491 phương tiện tàu thuyền đóng đáy sông cầu vào đất liền.
Một số phương tiện đang tìm nơi trú ẩn an toàn. Sáng thấy lực lượng công an.
Biên phòng chở đồ chở đạc xuống cứu như trần nhà cửa của nhân dân ở xóm tôi, tôi thấy vậy tôi lại phụ họa và cho nhân dân tôi được hơi chắc chắn chút. Khi mà lực lượng đến gia đình tôi mà hỗ trợ với gia đình tôi như vậy thì tôi rất cảm ơn. Bên cạnh đó, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thị trấn Vàm Láng đã huy động lực lượng trực đảm bảo quân số 100.
Để sẵn sàng di dời dân, tham gia giữ gìn an ninh trật tự.
Tuyên truyền vận động cảnh giác phòng chống tội phạm trộm cắp, đảm bảo tốt tài sản của mình và của mọi người.
Chúng tôi đã phân công cái thành viên ban chỉ huy xuống từng hộ dân, tuyên truyền vận động trong hộ dân.
Theo dõi tình hình cơn bão số 16 với tư thế là chủ động ứng phó và khi có lệnh sơ tán.
Thì tất cả bà con dân trên địa bàn thị trấn Vàm Láng là chủ động sơ tán dân bước 1.
Một số điểm đã sẵn sàng sơ tán dân, huy động lực lượng dọn dẹp phòng ốc.
Chuẩn bị thức ăn, nước uống, chủ động cho dân phải nghỉ ngơi tránh bão qua đêm.
Chúng tôi bố trí là 23 phòng học để tiếp nhận dân sơ tán.
Kế hoạch là một phòng chúng tôi bố trí là 35 người.
Tới giờ phút này thì các cái điều kiện chuẩn bị cho cái tiếp dân sơ tán là sẵn sàng.
Tiền Giang hiện có hơn 117.000 người dân sống vùng ven biển phải sơ tán.
Đến các điểm tránh bão an toàn khi có lệnh.
Các ngành chức năng như y tế chuẩn bị thuốc men, y bác sĩ lên phương án khi có bão vào.
Qua kiểm tra của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Tiền Giang.
Đến thời điểm chiều ngày 24 tháng 12, công tác khẩn trương phòng tránh bão số 16.
Bão Tembin ở địa phương ven biển đã sẵn sàng.
Lực lượng công an, quân sự, biên phòng cũng đảm bảo công tác trực sẵn sàng ứng cứu khi có tình huống xảy ra.